Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh hiện có khoảng 100 chung cư xảy ra tình trạng tranh chấp.
Thì có gần một nửa trong số đó là tranh chấp liên quan đến việc bàn giao quản lý 2.
Quỹ bảo trì trung cư giữa cư dân và chủ đầu tư.
Dù đã có quy định cụ thể về việc quản lý và bàn giao quỹ bảo trì trung cư.
Thế nhưng trên thực tế thì nhiều chủ đầu tư vẫn chây ì bàn giao lại cho cư dân.
Khiến cho tình trạng tranh chấp nguồn quỹ này tại nhiều chung cư trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn diễn ra dài dẳng.
Theo quy định hiện hành, người mua nhà trước khi nhận bàn giao nhà.
Phải đóng quỹ bảo trì tương đương 2% giá trị căn hộ cho chủ đầu tư tạm quản lý.
Tuy nhiên, tại nhiều chung cư, do số tiền quá lớn cho nên đã xảy ra tranh chấp.
Giữa chủ đầu tư và cư dân, thậm chí giữa cư dân với chính ban quản trị chung cư.
Theo Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh, phương án giải quyết tốt nhất những tranh chấp.
Tại các chung cư chính là hội nghị nhà chung cư.
Mọi chi tiêu của ban quản trị phải thông qua sự đồng ý tại hội nghị nhà chung cư.
Để giám sát quản lý.
Bộ Xây dựng kiến nghị Bộ Công an chủ trì tổ chức điều tra, khởi tố, truy cứu trách nhiệm.
Đối với các chủ thể vi phạm trong quản lý, sử dụng, vận hành nhà chung cư.
Nhất là hành vi chiếm dụng, sử dụng kinh phí bảo trì phần sở hữu chung.
Của nhà chung cư trái quy định của pháp luật.
Ngoài ra, đề án an ninh kinh tế trong lĩnh vực bất động sản mà Bộ Xây dựng đang hoàn thiện.
Và dự kiến sẽ trình chính phủ trong tháng 12 tới, cũng được kỳ vọng sẽ giải quyết triệt để cuộc chiến này.